Tối ngày 18 tháng 7, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã kịp thời khống chế vụ cháy rừng tại núi Hầm Vàng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 14 giờ tại khu vực núi Hầm Vàng, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động hàng trăm người nhanh chóng dập lửa.
Sau hơn 4 tiếng, đám cháy đã được dập tắt.
Nguyên nhân gây cháy bước đầu được xác định là do người dân thắp nhang tại miếu thờ khu vực gần đó nên gây cháy lan.
Tại khu vực này thời gian gần đây đã có 3 vụ cháy xảy ra.